Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa xảy ra một vụ nổ lớn khiến một người thiệt mạng và toàn bộ cửa chính của căn nhà đổ sập hoàn toàn.
Thông tin ban đầu khoảng 20 giờ ngày 21 tháng 4, người dân sống ở khu vực đường Yên Bái hoảng hốt khi nghe một tiếng nổ lớn phát ra từ căn nhà khóa cửa ở số 72 đường Yên Bái, phường 4, thành phố Vũng Tàu.
Tại hiện trường, cửa của căn nhà 3 tầng bị đánh sập hoàn toàn, bên trong căn nhà ngổn ngang đồ đạc bị vỡ và cháy xém.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã điều động 4 xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ xuống hiện trường dập lửa.
Chỉ ít phút sau ngọn lửa đã được khống chế, lực lượng chức năng xác định có một người tử vong.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra phong tỏa hiện trường để khám nghiệm làm rõ nguyên nhân của vụ việc.